chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Võ Thành Long, 20 tuổi, trú tại xã Tam Phước, huyện Long Điền và Vũ Thành Huy, 25 tuổi, trú xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa để điều tra liên quan đến vụ án sát hại người phi tang trong vali vừa được phát hiện trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Danh tính nạn nhân được xác định là chị T, 21 tuổi, ngụ huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 22 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nhận được yêu cầu phối hợp của Công an huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh xác minh một trường hợp bị mất tích.
Qua công tác xác minh, cơ quan công an nghi vấn nạn nhân đã bị sát hại ở một khách sạn tại phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Nghi phạm chính là đối tượng Võ Thành Long, 20 tuổi, trú tại xã Tam Phước, huyện Long Điền và một đối tượng không rõ lai lịch sống lang thang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 3 giờ sáng ngày 23 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ đối tượng Võ Thành Long tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc với cơ quan công an, Võ Thành Long đã bước đầu thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết thông qua mạng xã hội Facebook, Long có quen biết với chị T.
Vào ngày 18 tháng 5 năm 2024, Long cùng với Vũ Thành Huy thuê một chiếc xe taxi để đón Tê đi chơi tại thành phố Vũng Tàu.
Sau khi tham quan tại thành phố Vũng Tàu, đến khoảng gần 0 giờ ngày 19 tháng 5, Long và Tê về đến khách sạn trước để nghỉ ngơi.
Tại đây khi phát hiện chị T có mang theo nhiều tài sản trang sức có giá trị, Long nảy sinh ý định sát hại để chiếm đoạt tài sản.
Long dùng tay tấn công nạn nhân đến khi tử vong.
Sau khi xác định nạn nhân đã tử vong, Long nhắn tin báo cho Huy biết sự việc để bàn việc phi tang nạn nhân và lấy tài sản.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, Long đi mua vali rồi cùng Huy đưa nạn nhân vào trong.

Long và Huy thống nhất với nhau vứt vali có chứa nạn nhân tại một khu đất trống ở núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu.
Sau khi vụ việc xảy ra, các đối tượng trên đã mang số tài sản chiếm đoạt được của nạn nhân mang đi bán, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Khám xét trên người của đối tượng Huy, cơ quan công an thu giữ một điện thoại di động iPhone 12 Pro Max của nạn nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho rằng hành vi của đối tượng gây án rất manh động, thể hiện ý thức coi thường pháp luật.
Với kết quả xác minh ban đầu đủ căn cứ để xử lý đối tượng Long về hành vi sát hại người theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự và tội cướp tài sản theo Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật, lời khai nhận tội không phải là căn cứ duy nhất để kết tội.
Lời khai nhận tội chỉ có thể được coi là chứng cứ nếu phù hợp với các tài liệu chứng cứ khác có trong hồ sơ vụ án.
Bởi vậy, cơ quan điều tra sẽ khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, trích xuất dữ liệu camera khách sạn, thu thập các dấu vết để lại trên hiện trường vụ án.
Thực hiện các thủ tục giám định theo quy định của pháp luật để tìm các chứng cứ chứng minh tội phạm.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy lời khai của đối tượng này phù hợp với các chứng cứ khác như dữ liệu điện thoại, camera và các dấu vết để lại trên hiện trường.
Thì có căn cứ để buộc tội nghi phạm về hành vi sát hại người.
Ngoài hành vi sát hại người, việc sử dụng vũ lực nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản cũng thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm cướp tài sản.
Điều đáng chú ý trong vụ án này, ngoài nghi phạm số 1 là đối tượng Long, còn có đối tượng Huy đi cùng.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi, nhận thức, vai trò của người này để xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trước đó ngày 12 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, sau gần 2 tháng điều tra,
Cơ quan công an đã công bố kết luận điều tra vụ án, đề nghị truy tố với Nguyễn Đăng Khoa về các tội cướp tài sản.
Sát hại người và làm chuyện đồi bại trong vụ án xảy ra ngày 8 tháng 2 năm 2024 tại khu phòng trọ thuộc khu phố 5.
Phường Tăng Nhân Phú B, tp Thủ Đức.
Kết quả điều tra xác định Nguyễn Đăng Khoa sinh năm 1999, thường trú phường Nhị Mỹ, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và nạn nhân VTT sinh năm 1999, thường trú huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai, ở cùng khu nhà trọ trên đường.
Trung, khu phố 5, phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức. Phòng của Khoa ở dãy đối diện với dãy của phòng chị VTT.
Nguyễn Đăng Khoa học hết lớp 10 thì nghỉ, đi làm công việc bán thời gian không ổn định, ham chơi game.
Thời điểm sắp Tết Nguyên đán 2024, Khoa không có tiền tiêu xài. Ngày 8 tháng 2, tức 28 tháng Chạp âm lịch.
Thấy chị T ở nhà một mình trong phòng, chuẩn bị đồ về quê ăn Tết. Lúc này những người khác trong khu trọ đều đã về quê.
Khoa đã nhờ chị T qua phụ dịch chuyển tủ quần áo nhằm để dụ chị T qua phòng.
Khi chị T vừa qua phòng thì Khoa đóng cửa lại, dùng dao đe dọa uy hiếp tấn công chị T.
Sau đó Khoa lục tìm lấy tài sản của chị T gồm một lắc vàng, ba nhẫn vàng, một điện thoại di động iPhone 12 Pro.
Một sợi dây chuyền vàng, một đôi bông tai vàng và 3 triệu đồng. Khi chị T đã bất động, Khoa còn làm chuyện đồi bại với nạn nhân.
Để che giấu hành vi phạm tội, Khoa đã phân mảnh cho vào các túi ni lông cột kín rồi dùng xe máy chở hai lần.
Đi đến quăng xuống mép kênh ven đường đi vào khu công nghệ cao thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, thành phố Thủ Đức.
Sau đó Khoa đi bán một số tài sản đã cướp được của nạn nhân, rồi đem theo một số món nữ trang cướp được chưa bán.
Đón xe khách về nhà bạn gái tại xã Cát Khánh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định chơi Tết.
Đến ngày 13 tháng 2 năm 2024, Khoa bị bắt giữ và đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Và thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ án mạng sát hại phi tang.
Có lẽ nhiều người chưa thể quên vụ án mạng tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi hẹn gặp tại phòng trọ, kẻ thù ác đã nảy sinh ý định cướp tài sản và tấn công nạn nhân đến tử vong.
Và phi tang trong tủ bếp, lấy điện thoại cùng xe máy rời khỏi hiện trường.
Tối ngày 20 tháng 2, Công an tp Hà Nội có thông tin về vụ sát hại người, cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 2.
Tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nghi phạm trong vụ án là Hoàng Minh Hào, 20 tuổi, trú tại thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Nạn nhân trong vụ án là chị Lê Thị Thùy L, 21 tuổi, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra xác định ngày 22 tháng 1, sau khi trộm cắp một xe máy Honda Vision màu đen.
Ở ngõ 190 Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, Hào đem cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Sau đó đối tượng thuê nhà nghỉ tại khu vực bến xe Mỹ Đình để ở.
Đến trưa ngày 25 tháng 1 thì bắt xe khách đi Hà Tĩnh chơi Tết.
Sáng ngày 16 tháng 2, trong quá trình đi xe khách về Hà Nội, Hoàng Minh Hào lên mạng xã hội Facebook tìm nhà trọ.
Và đã liên hệ được với chị Lê Thị Thùy L.
Chiều ngày hôm sau, Hào hẹn gặp chị L tại nhà số 1, hẻm 14, ngách 40, ngõ 79 Cầu Giấy để xem phòng trọ.
Do không đủ tiền đặt cọc nên Hảo đi về.
Đến tối cùng ngày, đối tượng tiếp tục hẹn gặp chị L tại nhà trọ nêu trên để đặt cọc tiền thuê nhà.
Tại đây, Hảo đã được chị L dẫn lên phòng 302 tầng 3 để xem phòng.
Thấy cô gái đi một mình, đối tượng nảy sinh ý định cướp tài sản và đã dùng tay tấn công nạn nhân.
Sau khi phát hiện chị L đã tử vong, Hào đã giấu nạn nhân vào ngăn tủ bếp.
Đối tượng đã lấy một xe máy Honda Vision, hai điện thoại của nạn nhân và rời khỏi hiện trường.
Hào sử dụng xe máy của chị L làm phương tiện đi lại và đã thuê nhà để ở tại địa chỉ số 36C.
Ngõ 152 Nguyễn Đình Hoàn, tổ 24, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Đến 12 h 30 phút ngày 19 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện bắt giữ Hào tại phường Minh Khai, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Căn cứ kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã khởi tố vụ án.
Ra quyết định trưng cầu Viện Pháp y Hà Nội giám định pháp y, trưng cầu Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố giám định ADN của đối tượng Hảo.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Giám đốc Công an thành phố chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra phối hợp chặt chẽ với các đơn vị có liên quan tập trung điều tra.
Củng cố hồ sơ tài liệu để khởi tố bị can đối với Hoàng Minh Hào, mở rộng điều tra, làm rõ toàn bộ hành vi động cơ.
Mục đích phạm tội của Hào và các hành vi vi phạm của các đối tượng liên quan nếu có để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản vào ngày 22 tháng 1.
Tại phường Thượng Đình, Thanh Xuân, Hà Nội và vụ án sát hại người cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 2 tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Có thể thấy rằng nguy hiểm vẫn luôn rình rập xung quanh chúng ta.
Chính vì vậy, việc nâng cao cảnh giác cũng như trang bị kỹ năng sống, kỹ năng ứng phó với các tình huống là điều quan trọng.
Để mỗi người giữ an toàn cho bản thân, đặc biệt khi tình trạng mất an ninh trật tự đang có diễn biến rất phức tạp.
Và những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.